Trước tình hình lũ lụt đang diễn ra nghiêm trọng tại các tỉnh miền Trung.
Trong khi ngoài Biển Đông thì bão Sarika đang mạnh lên và hướng về phía nước ta.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Bàn giải pháp ứng phó với lũ lụt và bão Sarika.
Sau đây là tin do phóng viên truyền hình nhân dân vừa gửi về.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, mưa lũ tại miền Trung đã khiến 15 người chết.
Trong đó Nghệ An có 2 người, Hà Tĩnh 2 người, Quảng Bình 9 người, Thừa Thiên Huế có 2 người.
Người mất tích, trong đó Hà Tĩnh 1 người, Quảng Ngãi 8 người.
Người bị thương, trong đó Quảng Bình 13 người, Quảng Trị 3 người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Thiệt hại về tài sản, lũ lụt đã khiến 7 nhà bị sập.
Trong đó, tại Quảng Trị là một nhà, Thừa Thiên Huế 6 nhà.
Trên 100.000 ngôi nhà bị ngập và hư hỏng.
Trong đó tại Thanh Hóa là 30 nhà, Nghệ An.
Gần 3.000 nhà, Hà Tĩnh gần 25.000 nhà, Quảng Bình trên 70.000 nhà.
Quảng Trị trên 1.500 nhà, Thừa Thiên Huế trên 520 nhà.
Về nông nghiệp, mưa lũ cũng đã khiến trên 1.500 hecta lúa bị ngập.
Trong đó ở Thanh Hóa là 60 ha, Nghệ An là 815 ha, Hà Tĩnh là 723 ha.
Về hoa màu, trên 9.000 hecta hoa màu đã bị ngập.
Trong đó Nghệ An là trên 6.000 ha, Hà Tĩnh trên 1.400 ha, Quảng Bình trên 700 ha.
Quảng Trị 224 ha, Thừa Thiên Huế trên 98 ha.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo đã phân tích.
Đồng thời đưa ra các giải pháp để công tác ứng phó với lũ lụt ở miền Trung hiệu quả.
Với trọng tâm là cứu hộ cứu nạn, giúp đỡ người dân ổn định cuộc sống.
Quân đội thì điều động của Quân khu 4 và các cái đơn vị chủ lực cơ động của Bộ Quốc phòng.
Đứng chân trên địa bàn các cái tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế để điều động.

quân đội thì điều động của quân cứu bốn và các đơn vị chủ lực cơ động của bộ quốc phòng

Đối với trên biển, hiện nay do bão số 7 đang di chuyển nhanh vào Biển Đông.
Phạm vi ảnh hưởng của bão rộng, đây lại là cơn bão lớn với hướng di chuyển không ổn định.
Sức gió trên biển cấp 8, cấp 9, khi đi sâu vào Biển Đông sẽ mạnh lên trên cấp 12.
Vì vậy, công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền về nơi trú tránh bão an toàn đang được gấp rút triển khai.
đối với trên biển hiện nay do bão số bảy đang di chuyển nhanh vào biển đông
phạm vi ảnh hưởng của bộ quốc phòng đứng chân trên địa bàn các tỉnh từ nghệ an đến thừa thiên huế điều động
đối với trên biển hiện nay do bão số bảy đang di chuyển nhanh vào biển đông sẽ mạnh lên trên cấp mười hai

đối với trên biển hiện nay do bão số bảy đang di chuyển nhanh vào biển đông sẽ mạnh lên trên cấp mười hai

Trước tình hình bão số 7 được dự báo sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.
Ban chỉ đạo Trung ương yêu cầu các địa phương chủ động triển khai các biện pháp sẵn sàng ứng phó với tình hình mưa lũ.
Đặc biệt là tình huống bão số 7 có khả năng đổ bộ vào đất liền.
Tăng cường công tác quản lý tàu thuyền trên biển, đảm bảo an toàn kho tàng, bến cảng, nhà cửa, tài sản của nhân dân, công trình đê điều, an toàn hồ chứa.
Tiếp tục tập trung cao độ cho công tác ứng phó với tình hình mưa lũ, kiểm tra chỉ đạo và vận hành an toàn hồ chứa, hồ thủy điện.
Điều tiết xả lũ các hồ chứa thủy lợi, thủy điện hợp lý, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các công trình và hạn chế ngập lụt ở vùng hạ du.